Hướng tới kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại Hà Nội đã diễn ra giải vô địch trẻ và thiếu niên vật dân tộc toàn quốc lần thứ 20 năm 2018.
Chương trình do Vụ Thể dục Thể thao quần chúng, Tổng cục Thể dục Thể thao phối hợp với Ban Quản lý khu các làng dân tộc.
Làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam tổ chức.
Tham dự giải vật lần này có gần 100 đô vật, tranh tài 14 bộ huy chương với hai lứa tuổi thiếu niên từ 12 đến 15 tuổi.
Và lứa tuổi trẻ từ 16 đến 18 tuổi.
Giải đấu diễn ra đến hết ngày 12 tháng 8 năm 2018 tại quảng trường Làng Dân tộc 2, Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đây là giải vật thường niên, quy tụ những đồ vật trẻ và thiếu niên của các tỉnh, thành, ngành trên toàn quốc.
Như Hà Nội, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Công an Nhân dân, Thái Nguyên, Nghệ An. Em rất thích cái môn vật này, em rất đam mê nó và em có ước mơ từ nhỏ rồi. Giải trẻ và thiếu niên toàn quốc thì những năm trước cái lực lượng của vận động viên rất đông và các đoàn tham gia rất đông. Có những năm mà nó lên đến 21, 23 đoàn. Năm nay chúng
Ta chỉ có 8 đơn vị tham gia và đại đa số là các đơn vị không đủ hàng cân. Giải vật dân tộc trẻ và thiếu niên toàn quốc lần thứ 20 năm 2018 nhằm kiểm tra, đánh giá công tác đào tạo trẻ tại các địa phương.
Qua đó tạo điều kiện cho các đô vật trẻ được giao lưu thi đấu cọ sát, tích lũy kinh nghiệm.
Và cũng chính là dịp để các nhà chuyên môn lựa chọn những gương mặt xuất sắc.
Bổ sung lực lượng kế cận cho môn thể thao mang đậm nét văn hóa truyền thống của người dân đất Việt.